Liên quan đến một số trang thông tin điện tử đã đăng tải về vụ một nhân viên bảo vệ siêu thị Fivimax xô sát với bảo vệ dân phòng dẫn đến tử vong.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Long Biên, Hà Nội đã khẳng định thông tin đăng tải trên là không đúng sự thật.
Sự việc xảy ra vào khoảng 14 h ngày 30 tháng 3.
Trong khi nhắc nhở trật tự đô thị tại địa bàn phường Ngọc Lâm đến địa chỉ số 131 Nguyễn Văn Cừ.
Hai đội viên bảo vệ dân phố cùng tổ công tác tham gia quản lý trật tự đô thị.
Phát hiện một nhân viên bảo vệ một siêu thị tên là Thông đứng gần chiếc ô của siêu thị có biểu hiện lấn chiếm vỉa hè.
Liền tiến tới nhắc nhở và thu giữ chiếc ô vi phạm.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra và các nhân chứng, quá trình nhắc nhở, đôi bên có xảy ra giằng co chiếc ô.
Nhưng không hề có sự xô xát dẫn tới cái chết của nhân viên bảo vệ này.
Bản chất là không có sự tác.
Trong suốt quá trình là hai bên là anh dân phòng và chú Thông là chỉ giằng co chiếc ô chứ không có đánh nhau hay là xô xát gì cả.
Có cái sự việc là hai cái anh quản lý trật tự đô thị là giằng co chiếc ô với anh Thông.
Thế nhưng quá trình giằng co ấy, thì cái bản chất là cái ô nó rất là dài.
Thế thì mỗi người cầm vào một vị trí của chiếc ô.
Cho nên không có cái việc mà hai anh quản lý trật tự đô thị này.
có những hành vi này là không có sự xô sát
Tác động lên cơ thể của anh Thông.
Cái việc này hoàn toàn không có.
Ngay sau khi sự việc xảy ra.
Lãnh đạo công an quận Long Biên đã trực tiếp xuống hiện trường để điều tra vụ việc.
Và mời gia đình cùng cơ quan pháp y đến khám nghiệm tử thi, đánh giá khách quan sự việc.
Biên bản khám nghiệm cũng cho thấy trên cơ thể của nhân viên bảo vệ không hề có vết đánh đập hay bầm dập do xô xát.
Khi mà cơ quan điều tra chưa có thông tin gì chính thức về cái vụ việc xảy ra.
Thì các cơ quan báo chí cũng nên phản ánh đúng cái sự thực.
nó xảy ra là không có sự xô sát
Ra như thế nào.
Bởi vì trong quá trình điều tra, cơ quan điều tra thu thập tài liệu chứng cứ.
Thì cũng có những cái nhân chứng trực tiếp rất là khách quan.
Có mặt tại hiện trường và xảy ra.
Và trực tiếp là cái người đỡ cái anh Thông này đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Và các nhân chứng này đều chứng kiến trực tiếp và khẳng định rằng.
Không có cái việc mà hai anh quản lý trật tự, quản lý đô thị này.
Là tác động đánh vào cái người anh này.
Bên cạnh.
Nhiều giá trị tích cực mà Internet và mạng xã hội đem lại.
Những tin tức giả mạo, tin đồn hay tin vịt đang có xu hướng xuất hiện ngày càng nhiều hơn.
Đem tới những định hướng sai lệch và hệ lụy cho người tiếp cận.
Chính vì vậy, trong thế giới mạng vàng thau lẫn lộn này.
Chúng ta cần phải tỉnh táo để nhận diện những thông tin rác, câu like, câu view.
Để trục lợi và chứa đựng nhiều mục đích xấu.
Liên tiếp nhiều vụ ma túy vừa bị bắt giữ tại các địa phương trong 2 ngày vừa qua.
Vào chiều ngày hôm qua tại xã Bó Sinh, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Công an huyện Sông Mã đã phá thành công chuyên án ma túy lớn.
Bắt quả tang một đối tượng đang có hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Đối tượng là Vừ A Đông, trú tại xã Triềng En, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Lực lượng công an đã lập biên bản thu giữ tăng vật gồm hai bánh heroin.
Cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, bước đầu Đông khai nhận đã mua số ma túy trên.
Của một người đàn ông không rõ danh tính và địa chỉ để bán kiếm lời.
Và đang trên đường đi bán thì bị bắt giữ.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Còn tại Nghệ An, Công an huyện Thanh Chương vừa phá thành công chuyên án.
Bắt giữ hai đối tượng và 1.200 viên ma túy tổng hợp.
Sau một thời gian điều tra theo dõi, vào lúc chiều ngày 3 tháng 4.
Ban chuyên án đã bắt quả tang Nguyễn Văn Đức, trú tại thành phố Vinh.
Khi đối tượng này đang tàng trữ 200 viên hồng phiến.
Đấu tranh mở rộng vụ án, ban chuyên án xác định thêm đối tượng Phạm Đình Dũng.
trú tại xã Bồng Khê, huyện Con Cuông, tỉnh Nghệ An.
Là đối tượng cung cấp ma túy cho Nguyễn Văn Đức.
Đến 20 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng đã bắt quả tang Phạm Đình Dũng.
Khi đang trên đường vận chuyển đưa ma túy xuống Thanh Trương để tiêu thụ.
Tăng vật thu giữ trên người Phạm Đình Dũng là 1 viên ma túy tổng hợp.
Hiện chuyên án đang được tiếp tục điều tra.
Cũng liên quan đến tội phạm ma túy tại Lạng Sơn.
Liên tiếp hai vụ việc về loại tội phạm này đã được lực lượng chức năng triệt phá.
Đáng chú ý trong đó là chuyên án triệt phá đường dây sản xuất trái phép chất ma túy từ thuốc tây.
Cụ thể, qua công tác trinh sát quản lý địa bàn.
Phòng Cảnh sát điều tra về ma túy Công an tỉnh Lạng Sơn.
Phát hiện nhóm đối tượng do Lưu Trường San trú tại phường Vĩnh Trại cầm đầu.
Đã móc nối câu kết với một số đối tượng ở Hà Nội và các tỉnh miền Nam.
Mua thu gom thuốc tây nhập khẩu từ nước ngoài về có thành phần chứa chất ma túy.
Các đối tượng này dùng thủ đoạn tách chiết thuốc tây trên để sản xuất ma túy dạng kentamin.
Sau đó phân phối đi tiêu thụ.
Sau khi bắt khẩn cấp Lưu Trường San, đấu tranh mở rộng.
Ban chuyên án đã bắt thêm 3 đối tượng liên quan ở thành phố Lạng Sơn và Hà Nội.
Tăng vật thu giữ là hàng trăm lọ thuốc tây ngoại nhập và nhiều đồ vật dụng cụ khác.
Sử dụng trong quá trình sản xuất ma túy tổng hợp.
Trước đó vào tối ngày 3 tháng 4, Công an thành phố Lạng Sơn đã phát hiện bắt quả tang.
Đối tượng Phạm Thị Thanh Lệ, phường Đông Kinh, thành phố Lạng Sơn.
Đang tàng trữ một túi ni lông màu trắng nghi là ma túy.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Lệ, thu giữ 445 viên nén màu hồng, xanh, xám.
Túi ni lông chứa chất tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá.
Được biết Lệ đã từng có tiền án 30 tháng về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Và đến sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lạng Sơn.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Đối với Phạm Thị Thanh Lệ về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Để tiếp tục điều tra mở rộng.
Thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh.
Xảy ra một số vụ đối tượng đập kính xe ô tô để trộm cắp tài sản.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ninh đã vào cuộc điều tra.
Và bước đầu làm rõ thủ phạm gây ra các vụ án trên địa bàn thành phố Cẩm Phả.
Và thành phố Hạ Long, kịp thời truy thu số tiền hơn 3 tỷ đồng.
Đáng chú ý, thủ phạm gây ra các vụ việc là người nước ngoài.
Anh Nguyễn Hoài Nam, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Là một trong số những nạn nhân đã bị đối tượng phá cửa xe ô tô để trộm cắp tiền.
Vụ việc xảy ra vào chiều ngày 30 tháng 3 vừa qua.
Số tiền anh Nam bị trộm cắp lên tới 3 tỷ đồng.
Tôi lấy tiền của công ty từ ngân hàng về để trả cho khách hàng.
Khi về đến cổng công ty, tôi đỗ xe ở cổng công ty.
Và khóa xe đi vào trong nhà.
Khách hàng đến lấy tiền.
tôi cũng theo thói công ty

Thói quen tôi bấm mở cửa xe.
Thì thấy kính rơi ra và vỡ.
Và tiền tôi để trên ghế phụ.
Phụ bên dưới chân ghế phụ bên phải.
Thì không thấy tiền, túi tiền đâu nữa.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ninh.
Đã bắt giữ được đối tượng gây án tại thành phố Móng Cái.
Chỉ gần một ngày sau khi sự việc xảy ra.
Đó là Zheng Zhitao, sinh năm 1976, quốc tịch Trung Quốc.
Bước đầu đối tượng khai nhận đã nhập cảnh vào tỉnh Quảng Ninh, Việt Nam.
Qua cửa khẩu Móng Cái.
Sau đó mua xe máy, thuê nơi nghỉ và đến các ngân hàng theo dõi.
Khi phát hiện người rút tiền để tiền trong xe ô tô.
Thì bám theo và lợi dụng sơ hở của những người này.
Để đập phá cửa xe rồi trộm cắp.
3 ngày trước khi trộm 3 tỷ đồng của anh Nguyễn Hoài Nam.
Ở thành phố Cẩm Phả.
Giang Chư Tao còn phá cửa một xe ô tô bán tải.
Ở thành phố Hạ Long trộm cắp 170 triệu đồng.
Các đối tượng thì chúng thường rất là nhiều các cái thủ đoạn.
Để mà nhằm chiếm đoạt được tài sản.
Có sự theo dõi từ trước, đeo bám từ trước.
Thế và đối với loại tội phạm này.
Chúng thường có những cái việc là nó sự lan tỏa.
Từ địa phương này sang địa phương khác.
Học tập cái phương thức thủ đoạn của nhau.
Qua vụ việc này một lần nữa là cảnh báo.
Mọi người dân để phương tiện và có người trông coi.
Thế và để vào những nơi quy định.
Và hạn chế đến mức thấp nhất.
Những cái sơ hở mất cảnh giác.
Mà để đối tượng lợi dụng như những vụ việc vừa qua.
Thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh.
Số vụ lừa đảo.
Trộm cắp tài sản liên quan đến các đối tượng.
Người nước ngoài có dấu hiệu gia tăng.
Trong đó số vụ trộm cắp tài sản chiếm tỷ lệ cao.
Trong số các vụ án hình sự đã xảy ra.
Công tác điều tra khám phá gặp nhiều khó khăn.
Do các đối tượng lợi dụng triệt để.
Các sơ hở mất cảnh giác của người dân.
Các cơ quan để thực hiện hành vi phạm tội.
Vì vậy, cùng với nỗ lực của các cơ quan chức năng.
Người dân cần nêu cao ý thức cảnh giác.
Bảo vệ tài sản.
Thưa quý vị.
Vẫn nóng trên trận tuyến.
Chống buôn lậu lâm sản trái phép.
Từ nguồn tin báo của quần chúng nhân dân.
Công an huyện Ea Leo tỉnh Đắk Lắk.
Đã nhanh chóng có mặt tại một cây xăng.
Thuộc tổ dân phố 15 thị trấn Ea Drang.
Để tiến hành kiểm tra xe ô tô tải.
Đang vận chuyển hơn 32 mét khối gỗ trái phép.
Hiện công an huyện Ea Leo.
Đang tạm giữ hình sự hai đối tượng để điều tra.
chiếc xe tải mang biển kiểm soát sáu mươi năm c sáu nghìn ba trăm bảy mươi bảy
Do Tăng Quốc Khánh.
Trú tại thành phố Cần Thơ điều khiển.
Trên xe còn có phụ xe là Nguyễn Hà Minh Phương.
Chú thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Quá trình kiểm tra, tổ công tác phát hiện.
Trên xe có 1.480 thanh gỗ hộp.
Với tổng khối lượng trên 32 mét khối gỗ bằng lăng.
Thuộc nhóm ba.
Làm việc với cơ quan công an.
Khánh và Phương không xuất trình được bất cứ loại giấy tờ nào.
Chứng minh nguồn gốc số gỗ trên.
Theo quy định của pháp luật.
Và khai nhận vận chuyển số gỗ trên.
Cho một người phụ nữ tên Tiên hiện chưa rõ lai lịch.
Từ huyện Con Rẫy, tỉnh Con Tum.
Về thành phố Buôn Ma Thuột để lấy tiền công.
Thông tin mới nhất liên quan đến vụ cháy.
Nhà máy sản xuất sợi Texhong.
Ngân Long, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Cho đến 8 giờ sáng ngày hôm nay.
Ngọn lửa ở kho hàng của nhà máy.
Đã cơ bản được kiểm soát.
Tuy nhiên ở một số khu vực lửa vẫn âm ỉ cháy.
Nên lực lượng chức năng đang tiếp tục phun nước.
Để dập tắt đám cháy hoàn toàn.
Dự kiến việc dập lửa sẽ kéo dài đến hết ngày hôm nay.
Sau đó công tác dọn dẹp hiện trường mới có thể triển khai.
Như vậy, tính đến sáng mùng 5 tháng 4.
Vụ cháy tại nhà máy sản xuất sợi Tech Home.
Ngân Long đã kéo dài gần 30 tiếng đồng hồ.
Đã có hơn 800 người tham gia chữa cháy.
Trong đó có lực lượng công an, quân đội, công nhân.
Và lực lượng cứu hỏa của tỉnh Quảng Ninh.
Và Đông Hưng Trung Quốc.
Lực lượng cứu hỏa hai địa phương gồm.
Quảng Ninh, Việt Nam và thành phố Đông Hưng, Trung Quốc.
Đã huy động 26 xe cứu hỏa các loại.
Trong đó có các xe chữa cháy.
Đặc chủng cỡ lớn.
Hai robot cùng nhiều phương tiện.
Như là xe téc chở nước, máy xúc, xe tải.
Phục vụ cứu hỏa.
Theo thống kê ban đầu, kho hàng số 4.
Của nhà máy sản xuất sợi Tếch Hông Ngân Long.
Rộng tới 8.500 m hai.
Chứa khoảng 5.000 tấn nguyên liệu.
Đã bị ngọn lửa thiêu dụi hoàn toàn.
Nhà kho được xây dựng bằng kết cấu khung thép.
Đã đổ sập hoàn toàn.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan chức năng.
Tập trung điều tra làm rõ. Bản tin 113 online ngày hôm nay xin được.
Những diễn biến an ninh trật tự mới nhất.
Sẽ liên tục được chúng tôi cập nhật.
Trong các bản tin tiếp theo trên ANTV.
Còn bây giờ xin mời quý khán giả tiếp tục An ninh toàn cảnh.
Với biên tập viên Vi Oanh và Thu Thủy.
Với những thông tin rất đáng chú ý chị cung cấp cho khán giả truyền hình Công an Nhân dân. Quý vị và các bạn.

Giúp giảm đổ dầu và bảo vệ da dưới nắng hiệu quả với SPF 50, tinh chất chống nắng Nivea. Đến rồi.